Dân. Thưa quý vị, thưa các bạn, Hội nghị xúc tiến đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh năm 2017 xác định những nhóm ngành dịch vụ, nhóm ngành công nghiệp có hàm lượng công nghệ và giá trị gia tăng cao được ưu tiên mời gọi đầu tư sẽ là nội dung chính của phần vấn đề và dư luận hôm nay.
Tiếp đó, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến thăm khu công nghiệp Hiệp Phước ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, một khu đô thị cảng sông quan trọng ở phía nam thành phố, một điểm sáng trong thu hút kêu gọi đầu tư công nghiệp phụ trợ và những công nghệ xanh sạch.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Hội nghị đã thu hút trên 550 đại biểu quốc tế và trong nước đến tham dự.
Với mục đích chia sẻ tầm nhìn, chiến lược và kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh, đưa ra những chiến lược, giải pháp quản lý, quy hoạch và phát triển đô thị thông minh dựa trên các nền tảng công nghệ tiên tiến.
Từ những kinh nghiệm, giải pháp được chia sẻ lần này sẽ tạo tiền đề để thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác trên cả nước có cái nhìn tổng thể, rõ ràng, tìm kiếm được những phương pháp, những giải pháp xây dựng đô thị thông minh thành công, phù hợp với tình hình thực tế của từng địa phương, góp phần xây dựng đất nước phồn vinh, thịnh vượng. Ban quản lý đường